Những ngày qua với lượng mưa lớn chưa từng có tại Quảng Bình lên đến 747 mm trong vòng 24 giờ.
Mưa lớn lũ về nước dâng cao khiến hàng ngàn ngôi nhà bị nhấn chìm trong nước.
Trước diễn biến quá bất ngờ của thời tiết khiến nhiều người trở tay không kịp.
Nhiều người dân dọc tuyến phố Lý Thánh Tông, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nơi có quốc lộ 1A chạy qua không thể ngờ rằng chỉ sau một đêm mưa lớn.
Con phố với tuyến đường bê tông đẹp như công viên này lại trở thành nơi có thể giăng lưới bắt cá.
Phố biến thành sông, gây nên thảm cảnh cho những chủ phương tiện lưu thông trên đường phố. Mưa lụt ở đây như thế nào anh? Thì giờ nước nổi là.
nhiều người dân dọc tuyến phố lý thánh tông thành phố đồng hới tỉnh quảng bình
Đã khiến hàng chục ngàn ngôi nhà ở Quảng Bình bị nhấn chìm trong nước.
Nhiều tài sản của người dân bị hư hỏng.
Cùng với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, người dân ở nơi đây cũng đang rất tích cực.
Trong việc chủ động ứng phó với trận mưa lũ kỷ lục, dự báo sẽ còn kéo dài trong những ngày tới.